Tại nhà hát Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh, Quỹ học bổng Vừ A Dính và câu lạc bộ Vì Hoàng Sa Trường Sa thân yêu.
Đã tổ chức chương trình giao lưu nghệ thuật với chủ đề Hành trình mùa xuân lên rừng xuống biển.
Nguyên Phó Chủ tịch nước Trương Mỹ Hoa, Chủ tịch Quỹ học bổng Vừ A Dính.
Chủ nhiệm câu lạc bộ Vì Hoàng Sa, Trường Sa thân yêu, chủ trì chương trình.
Chương trình nhằm tổng kết hoạt động trong năm 2020 của Quỹ học bổng Vừ A Dính và câu lạc bộ Vì Hoàng Sa Trường Sa thân yêu.
Trao giải thưởng Vừ A Dính cho các tập thể và 20 cá nhân có thành tích xuất sắc, có các sáng kiến, công trình khoa học.
Mô hình hoạt động mang lại lợi ích thiết thực cho đồng bào miền núi, biên giới và hải đảo.
Tiếp nhận sự ủng hộ của các doanh nghiệp, nhà hảo tâm trong và ngoài nước.
Trao tặng quà Tết cho các đơn vị hải quân, cảnh sát biển, bộ đội biên phòng, ngư dân các địa phương.
Các dự án thuộc quỹ học bổng Vừ A Dính tiếp tục nhận được sự đồng hành của các đơn vị, cá nhân và doanh nghiệp.
Gần 50 tập thể cá nhân đã ký kết tài trợ cho hoạt động quỹ học bổng Vừ A Dính.
Câu lạc bộ Vị Hoàng Sa Trường Sa Thân yêu với số tiền hơn 76 tỷ đồng.
Để góp phần đầu tư cho nguồn nhân lực vùng đồng bào dân tộc biển đảo của Tổ quốc.